Thưa quý vị, mới ra tù hơn 4 tháng lại tiếp tục gây ra án mạng giết người.
Nguyễn Công Tuấn, chú tại huyện Cư Mờ Ga, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân trong vụ án này là Lưu Hải Dương cùng chú tại huyện Chư Mờ Ga.
Vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 12, sau khi ăn nhậu xong, Dương cùng hai người bạn đến một quán ăn đêm ở thị trấn Quảng Phú để ăn tối.
Thì gặp nhóm của Tuấn. Do có mâu thuẫn và đánh nhau trước đó nên nhóm của Dương đã cầm ghế lao vào đánh Tuấn.
Dù đã được mọi người can ngăn nhưng vì bực tức nên Tuấn chạy về nhà lấy một con dao phóng lợn quay lại đánh trả thù.
Tuấn đã đâm một nhát trúng vào bắp tay trái của Dương, sau đó vứt bỏ lại dao chạy về nhà.
Dương được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do mất nhiều máu.
Sau khi biết mình đã gây ra án mạng, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết, Tuấn từng có một tiền án 3 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản, mới ra tù hơn 4 tháng.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa mở phiên tòa xét xử ba bị cáo.
Là Bùi Văn Lưu, Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng chú tại tỉnh Nghệ An về tội danh giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 27 tháng 3 năm 2022, tại khu vực trước cổng nhà máy giày Liên Dinh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Giữa Hoàng, Sơn với nhóm công nhân của công ty xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Các đối tượng đã đuổi đánh anh Thò Mí Xính và anh Thò Mí Phùa.
Trong đó, Lưu đã dùng dao đâm vào bụng của anh Xính gây tổn hại 32% sức khỏe.
Và chém vào tay của anh Phùa làm giảm 4% sức khỏe.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Lưu 13 năm tù giam.
Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng 12 năm tù về tội danh giết người.
Hơn 2.500 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến vừa được công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình thu giữ.
Sau khi bắt được ba đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào tối 15 tháng 12 tại khu vực phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an phường Đồng Phú.
Phát hiện bắt quả tang Lê Thị Hồng Vân, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Và Nguyễn Văn Cường, chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đang tàng trữ trái phép 55 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Khám xét chỗ tạm trú của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm 69 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh mở rộng, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ Nguyễn Tuyết Trinh.
Tạm trú tại thành phố Đồng Hới.
Khám xét chỗ ở của Trinh, cơ quan công an đã thu giữ hơn 2.400 viên ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa triệt phá đường dây làm giả giấy tờ.
Căn cước công dân gắn chip, tạm giữ 7 đối tượng.
Trong đó Hoàng Quốc Hưng, Hoàng Ngọc Lam.
Chú tại tỉnh Quảng Bình là đầu mối tiêu thụ giấy tờ giả.
Vào ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa bắt giữ Hưng và Lam, thu giữ 3 giấy phép lái xe.
Cùng nhiều giấy tờ giả.
Từ lời khai của hai đối tượng, lực lượng chức năng đồng loạt khám xét bốn địa điểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Biên Hòa.
Tạm giữ 5 đối tượng liên quan, thu giữ nhiều máy móc thiết bị con dấu của cơ quan tổ chức.
Phục vụ cho việc làm giấy tờ giả.
Bước đầu các đối tượng khai nhận quảng cáo do bán các loại giấy tờ giả trên mạng xã hội.
Với giá từ 1 đến 2 triệu đồng một giấy.
Sau khi có người đặt sẽ lấy thông tin và gửi cho các nhóm đối tượng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh làm với giá khoảng 400.000 đồng một giấy.
Về giao cho khách lấy tiền lời.
Để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Vào ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết.
Đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Hiền.
Trú tại thành phố Hà Nội và Trần Văn Duy, chú tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nhận được thông tin tố giác trong nhân dân.
Có một số đối tượng sử dụng loại tiền mệnh giá 500.000 đồng.
nghi là tiền giả để mua hàng hóa.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tuy Hòa đã trích xuất camera an ninh.
Và xác định được đối tượng tình nghi.
Tối 11 tháng 12, phát hiện Nguyễn Ngọc Hiền đang mua hàng.
Và thanh toán bằng tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng.
Nghi là giả, các trinh sát hình sự đã ập đến bắt giữ.
Đối tượng khai nhận các tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng.
Mà đối tượng sử dụng là tiền giả do đồng bọn cung cấp.
Công an thành phố Tuy Hòa.
Sau đó đã truy bắt thêm Trần Văn Duy.
Khám xét nơi lưu trú của hai đối tượng tại thành phố Tuy Hòa.
Cơ quan công an thu giữ một số dụng cụ thiết bị nghi để sử dụng làm tiền giả.
Trên 25 tấn thực phẩm không có nguồn gốc xuất xứ.
Vừa được đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với trạm thú y phát hiện thu giữ.
Khi tiến hành kiểm tra kho của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thực phẩm Long Phát tại Biên Hòa.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 25 tấn sản phẩm.
Gồm thịt gà, thịt bò, các loại nội tạng động vật.
Đều không có tem nhãn, giấy chứng nhận hợp chuẩn hợp quy.
Trong đó có nhiều thực phẩm có hiện tượng bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến hàng hóa.
Cho biết số thực phẩm động vật trên do công ty mua trôi nổi trên thị trường.
Đem về để bán lẻ lại cho các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và các địa bàn lân cận.
Việc mua bán chủ yếu thông qua các trang mạng xã hội.
Không có hóa đơn chứng từ xác định nguồn gốc.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Định, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Tiến hành kiểm tra kho chứa hàng hóa.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Phát.
Tại khu vực phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Do Đỗ Văn Tiến, sinh năm 1987, làm giám đốc.
Tại đây, tổ công tác phát hiện hơn 500 hộp thuốc tân dược.
Và thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ.
Trong đó có 104 hộp thực phẩm chức năng đã hết hạn sử dụng.
Tổng giá trị các mặt hàng trên là hơn 40 triệu đồng.
Cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng trên.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc với số tiền giao dịch trên 200 tỷ đồng.
Phan Văn Tú trú tại thành phố Rạch Giá vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Bất ngờ kiểm tra căn nhà tại phường Vĩnh Quang.
Các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang Tú cùng vợ là Ngô Phương Tuyền.
Đang tổ chức cá độ bóng đá qua trang mạng trong 22 tài khoản.
Tương đương hơn 10 tỷ đồng.
Qua kiểm tra nhanh máy laptop chứa 48 tài khoản.
Có gần 81.000 lần truy cập.
Với số tiền giao dịch trên 200 tỷ đồng.
Riêng Tuyền thừa nhận bán số lô số đề từ đầu năm đến nay.
Với số tiền giao dịch gần 4 tỷ đồng.
Qua khám xét, công an đã tạm giữ một laptop, ba điện thoại di động.
118 triệu đồng và nhiều sổ ghi phơi bóng đá, số đề.
Cũng trong thời gian này, 8 mũi trinh sát khác đã tiến hành.
Triệu tập 8 đối tượng có liên quan về trụ sở công an làm việc.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó, tại Đắk Lắk, công an thị xã Buôn Hồ.
Cũng vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền giao dịch là trên 80 tỷ đồng.
Đường dây cá độ bóng đá trên do ba đối tượng.
Trần Văn Thọ, Nguyễn Tiến Dũng và Nguyễn Quốc Hiến.
Đều trú ở thị xã Buôn Hồ cầm đầu.
Quá trình khám xét, cơ quan công an thu giữ 33 điện thoại di động.
Nhiều sổ sách ghi chép, thẻ ATM và các công cụ phương tiện phục vụ đánh bạc.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch khoảng 400 triệu đồng một ngày.
Hiện công an thị xã Buôn Hồ đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng trong đường dây.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc để xử lý theo quy định.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với công an huyện Hướng Hóa, công an tỉnh Quảng Trị.
Vừa bắt giữ hai đối tượng tàng trữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Chiều ngày 15 tháng 12, các lực lượng chức năng kiểm tra một nhà nghỉ.
Ở khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo.
Huyện Hương Hóa, bắt giữ hai đối tượng Lê Ngọc Huy và Lê Bá Hà.
Cùng chú tại huyện Hướng Hóa, cùng với tang vật là 400 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Lê Bá Hà.
Các lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm 54 viên ma túy tổng hợp.
Được biết các đối tượng trên nằm trong chuyên án.
Do đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Quảng Trị xác lập.
Với hành vi mua bán công khai hóa đơn trái phép.
Xin lỗi quý vị.
Với hành vi mua bán công khai trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Đối tượng Ninh Ngọc Khánh trú tại huyện Bảo Thắng của tỉnh Lào Cai.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Theo điều tra, đối tượng Ninh Ngọc Khánh là người đã đứng ra thu mua các tài khoản ngân hàng.
Của nhiều học sinh trên địa bàn thành phố Lào Cai với giá từ 200.000 đến 500.000 đồng.
Sau đó bán cho đối tượng khác với mục đích thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bằng hình thức đăng tuyển việc làm online trên mạng xã hội.
Tham gia giao dịch gói đầu tư tiền ảo.
Được biết trong quá trình hoạt động, Nguyễn Thị Nga trú tại thành phố Lào Cai.
Là đối tượng đã giúp Khánh thu mua tài khoản ngân hàng của các học sinh trên địa bàn.
Qua xác minh ban đầu, một số tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã thu mua.
Để bán cho nhóm đối tượng bên Campuchia.
Thì tổng số tiền mà các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Khoảng gần 82 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ án và các đối tượng liên quan.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình.
Vừa bắt giữ Ngô Thanh Việt trú tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn dùng Facebook để bán đồng hồ đắt tiền.
Ngô Thanh Việt đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Của anh Đào Đức Hiến ở phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình.
Số tiền 58 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, cơ quan điều tra xác định.
Việt cũng đã lừa đảo 23 người khác trên địa bàn cả nước.
Chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Thưa quý vị, sau 3 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Các trinh sát điều tra viên của đội điều tra tổng hợp công an huyện Cam Lâm.
Của tỉnh Khánh Hòa đã bắt được nghi can.
Gây ra vụ trộm hơn 200 triệu đồng.
Rất tinh vi tại một cửa hàng ở xã Suối Tân.
Hình ảnh camera an ninh tại một cửa hàng ở xã Suối Tân, huyện Cam Lâm.
Giờ 20 phút ngày năm tháng mười hai.
Một đối tượng ngụy trang kín mít đột nhập vào cửa hàng.
Đi thẳng đến quầy thu ngân, khu vực để kết sắt.
Khi đối tượng đang mở kết sắt lấy trộm tài sản.
Thì người bảo vệ đi vào ngủ ở khu vực trước quầy thu ngân.
Trong khi chờ đợi người bảo vệ ngủ.
Đối tượng vẫn thực hiện hành vi trộm tiền.
Chờ rất lâu mà người bảo vệ vẫn chưa ngủ.
Đối tượng đi ra, dùng dao đe dọa, sau đó tẩu thoát.
Triệu đồng trong kết sắt đã bị đối tượng trộm mất.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường.
Thì xác định là hiện trường là không có dấu vết cậy phá.
Và đối tượng thì đột nhập vào bên trong.
Lục lấy chìa khóa kết sắt.
Và mở kết sắt.
Lấy số tiền là

Trích xuất camera.
Tại khu vực hiện trường.
Thì chỉ ghi nhận được hình ảnh.
Của một đối tượng.
Đối tượng đã ngụy trang, che kín mặt.
Rất khó khăn trong tác nhận dạng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Công an huyện Cam Lâm.
Chỉ đạo đội điều tra tổng hợp.
Tập trung các biện pháp phối hợp với công an địa phương.
Khẩn trương xác minh truy tìm hung thủ.
Dù dấu vết.
Cũng như thông tin thu thập được xung quanh vụ án không nhiều.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng sự giúp đỡ của quân chúng.
Chiều ngày 8 tháng 12.
Tổ công tác của công an huyện Cam Lâm.
Đã bắt giữ được nghi can gây án.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nha Trang.
Tang vật thu giữ hơn 200 triệu đồng.
Qua rà soát thì thấy nổi lên.
Đối tượng Lê Quang Phúc.
Địa chỉ là ở thôn Đồng Lạc 2.
Xã Đình Lạc, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đây thì đối tượng có quá trình.
Làm việc tại cơ sở.
Và hiện thì đang đi làm thuê.
Ở Khánh Vĩnh.
Và đối tượng sống trọ.
Cùng với một người bạn tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Thì cũng qua thông tin từ quần chúng dân cung cấp.
Vào thời điểm mà vụ án xảy ra.
Tức là rạng sáng ngày 5 tháng 12.
Thì có thấy đối tượng Phúc xuất hiện.
Gần khu vực hiện trường.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận.
Là thủ phạm của vụ trộm trên.
Vốn là nhân viên cũ của cửa hàng.
Phúc nắm được hết các quy luật.
Bán hàng, nơi để tiền, chìa khóa kết sắt.
Hành vi phạm tội của Phúc đã bị công an huyện Cam Lâm.
Phát hiện làm rõ.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Thời điểm cuối năm, nhất là khi đang diễn ra.
Giải vô địch bóng đá thế giới.
Mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nhằm bảo vệ tài sản của gia đình.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lê Cường.
Trú tại quận Ngô Quyền vừa bị đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Phát hiện và bắt giữ.
Khi đang tiếp tục trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận.
Cùng một đối tượng chưa rõ.
Lai lịch trộm cắp một xe đạp điện.
Ngoài ra còn trộm cắp một xe máy.
Tại địa bàn phường Đông Hải, quận Hải An.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Ngô Quyền bắt giữ thêm đối tượng.
Nguyễn Kim Hòa trú tại quận Kiến An.
Mới chấp hành xong án phạt tù về tội.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Là người tiêu thụ tài sản do Lê Cường trộm cắp.
Khám xét nhà đối tượng Hòa.
Công an thu giữ thêm 15 xe mô tô các loại.
Trong đó có xe là tang vật của vụ án.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến ba người tử vong xảy ra.
Vào tối ngày 16 tháng 12 tại Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt khẩn cấp Trương Vạn Nhật.
Trú tại huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi vi phạm các quy định.
Về an toàn giao thông đường bộ.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu.
Vào tối ngày 16 tháng 12.
Sau khi ăn uống cùng bạn bè.
Trương Vạn Nhật điều khiển xe ô tô.
Về nhà tại tỉnh Quảng Nam.
Khi lưu thông trên đường Quảng Nam.
Phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Nhật điều khiển xe ô tô đâm liên tiếp.
Vào hai xe máy đi cùng chiều.
Vụ tai nạn đã làm ba người đi trên hai xe máy.
Tử vong tại chỗ.
Xe ô tô cùng hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện.
Trương Vạn Nhật có nồng độ cồn.
Ở mức 1.288 mg.
Trên một lít khí thở.
Vượt quá mức cho phép về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.